Không thể phủ nhận được những tiện ích của mạng xã hội đã góp phần làm thay đổi cuộc sống.
Mang lại nhiều cơ hội cho xã hội và cộng đồng.
Tuy nhiên, tình trạng một số cá nhân tổ chức sử dụng các tiện ích này phục vụ cho các toan tính.
Mục đích xấu, đe dọa đến an toàn trật tự xã hội là điều không thể chấp nhận.
Đòi hỏi phải được kịp thời ngăn chặn.
Ở nước ta vẫn chưa có thống kê cụ thể về số lượng các băng đảng, tổ chức tội phạm sử dụng mạng xã hội.
Nhưng căn cứ vào số lượng người theo dõi và chia sẻ video hình ảnh của các băng đảng xã hội đen trên mạng xã hội.
Đã lên tới hàng triệu lượt thì có cơ sở để cảnh giác cũng như là có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Mức độ nguy hiểm và khó lường của chúng.
Đến ngày 14 tháng 3, bệnh dịch tả heo châu Phi đã xảy ra tại 221 xã, 52 huyện của 17 tỉnh thành phố.
Với tổng số heo bệnh và tiêu hủy là 23.442 con và có nguy cơ lan rộng đến cả ba vùng trọng điểm.
Báo Tuổi Trẻ tiếp tục đưa tin về vấn đề này.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Đông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Mặc dù thực hiện khá đồng bộ và chủ động các nhóm giải pháp, nhưng điều đáng tiếc là dịch bệnh vẫn xảy ra.
Theo ước tính của các công ty nghiên cứu thị trường, thị trường thịt heo nội địa của Việt Nam lên đến hơn 10 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Hiện thị trường này đang chịu nhiều thiệt hại nặng nề vì bệnh dịch tả heo châu Phi.
Liên quan đến vấn đề chăn nuôi, báo Đại biểu Nhân dân đặt ra vấn đề.
Danh mục thức ăn chăn nuôi theo tập quán làm khó cho người chăn nuôi nhỏ lẻ.
Từ ngày 11 tháng 2 năm nay, thông tư số 02 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban hành danh mục sản phẩm thức ăn chăn nuôi theo tập quán và nguyên liệu đơn.
Được phép lưu hành tại Việt Nam chính thức có hiệu lực.
Tuy nhiên, danh mục này đang được cho là làm khó người chăn nuôi khi chỉ quy định 18 đầu mục thức ăn theo tập quán.
Trong đó có 13 thức ăn có nguồn gốc từ thực vật, thiếu rất nhiều so với thực tế.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Cải cách tiền lương, trả lương đúng là tạo động lực cho phát triển là nội dung chính của bài viết trên báo Lao động.
Từ nay tới hết năm 2020, Chính phủ vẫn tiếp tục điều chỉnh tăng lương cơ bản mỗi năm 7% theo nghị quyết của Quốc hội.
Sau đó, từ năm 2021 trở đi sẽ cải cách căn bản chính sách tiền lương mà nội hàm bao gồm trong khu vực hành chính nhà nước.
Trả lương theo vị trí việc làm và chức danh, chức vụ lãnh đạo.
Trong khu vực doanh nghiệp thì thực hiện ngang bằng nhau.
Với khối doanh nghiệp nhà nước và ngoài nhà nước, loại trừ lương của người đại diện chủ sở hữu và người làm công tác quản lý.
Theo lộ trình thì cuối tháng 3, giá điện sẽ được điều chỉnh tăng thêm 8.
Giá điện tăng sẽ ảnh hưởng lớn đến không chỉ là các doanh nghiệp mà cả cuộc sống của người dân.
Chuyên mục sự kiện và vấn đề của báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết Thay đổi tư duy về giá điện.
Bộ Công Thương lẫn EVN đều chính thức xác nhận những năm qua.
Ngành điện làm ăn bết bát với nhiều nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan dẫn đến thua lỗ nặng.
Do đó buộc phải tăng giá điện để lành mạnh hóa ngành điện.
Để giải quyết bài toán an ninh năng lượng, nhiều chuyên gia cho rằng điều trước mắt cần phải làm là làm ngay.
Là phải giải quyết được những khúc mắc nội tại của ngành điện.
Ngành điện cần phải thay đổi tư duy tiếp cận, xử lý ở khía cạnh tiêu dùng.
Nghĩa là giải quyết vấn đề về giá điện thay vì chỉ lo làm sao để sản xuất cho đủ nguồn cung điện như hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Đưa trí tuệ nhân tạo vào điều trị ung thư là nhan đề của bài viết trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Năm 2018, Bộ Y tế cho phép ba bệnh viện gồm Bệnh viện Ca Trung ương Hà Nội.
Bệnh viện Ung Biếu Tp Hcm và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ thử nghiệm ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong tư vấn, hỗ trợ các bác sĩ lựa chọn phác đồ điều trị bệnh ung thư.
Theo đánh giá thì trí tuệ nhân tạo đã giúp cho các bác sĩ cập nhật nhanh chóng các phác đồ.
Các loại thuốc mới trong điều trị ung thư để đưa ra kế hoạch điều trị hiệu quả phù hợp cho từng bệnh nhân.
Tuy nhiên, hiện trí tuệ nhân tạo chưa có phiên bản tiếng Việt.
Nên các bác sĩ sử dụng phải thông thạo tiếng Anh chuyên ngành.
Trí tuệ nhân tạo này cũng chưa có sự đánh giá dựa trên thực tiễn của Việt Nam.
Theo đặc thù của các bệnh viện như là cơ sở vật chất, danh mục thuốc và tình trạng quá tải.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.